Một cô bé 11 tuổi được phát hiện tử vong trên giường ngủ trong chính ngôi nhà của mình.
Có nhiều dấu vết cho thấy nạn nhân đã bị xâm hại tình dục.
Xem xét xung quanh phòng ngủ của cháu bé có một điều đặc biệt đáng chú ý, đó chính là gầm giường.
Chỉ cần nhìn bằng mắt thường cũng đã thấy một lớp bụi dưới gầm giường có những khoảng sạch một cách bất thường theo hướng từ ngoài vào đến sát tường.
Vậy dấu vết này cho thấy điều gì?